Những ngày gần đây, cá ở hàng trăm lồng bè của người dân nuôi trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bất ngờ chết hàng loạt.
Hiện tại ngoài áp dụng các biện pháp để hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại.
Người dân đang rất mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc để làm rõ nguyên nhân phòng tránh.
Vớt số cá chết nổi trong các lồng bè là công việc của anh Trần Văn Trung phải thực hiện trong những ngày gần đây.
Anh cho biết trước việc cá chết bất thường, gia đình đã vận hành hệ thống máy oxy giúp cá thở.
Tuy nhiên, cá trong các lồng bè tiếp tục chết nổi trắng bè, hôm sau nhiều hơn hôm trước, khiến anh đứng ngồi không yên. Cá nó không bỏ ăn nữa là mình cũng không dám cho ăn nữa, bây giờ cho ăn vào là cá chết. Và bây giờ như hiện tại như nhà em là 2 đêm 2 ngày nay rồi là cái máy oxy em đang chạy suốt ngày suốt đêm. Giờ hơi ngưng máy tầm 1 tiếng sau là.
Theo ghi nhận, không chỉ gia đình anh Trung, hiện tượng cá chết bất thường diễn ra tại hàng trăm lồng bé nuôi cá trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa.
Nhiều hộ dân nuôi cá lâu năm ở khu vực này cho rằng nguyên nhân chính dẫn đến cá chết là do nguồn nước ô nhiễm từ việc xả thải khiến cá thiếu oxy.
Con cá nó thiếu oxy, những con nào yếu thì nó cứ chết dần dần dần dần.
Ngày có nhà chết cả tấn, có ngày có người chết 400-500 ký.
Rồi là đến giờ này nước vẫn thiếu oxy nhưng mà vẫn nổ máy, nhưng mà cá nó cũng không đủ oxy thì nó cũng cứ chết dần dần dần dần.
Muốn thì sao là với môi trường làm sao.
Kiểm soát cái nguồn nước thải ra để bà con người ta chăn nuôi nó đỡ thiệt hại cho bà con.
Không có cái nước cứ như vậy thì bà con không thể làm nuôi cá được.
Vì cá nó hao rất nhiều mà nó lại rất chậm chậm lớn.
Trước hiện tượng cá chết bất thường tại nhiều bè nuôi, người dân đã làm đơn kiến nghị ngành chức năng hỗ trợ làm rõ nguyên nhân.
Đề nghị đơn vị liên quan tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa cần khẩn trương vào cuộc.
Có giải pháp khuyến cáo người dân phòng tránh.
Chế thấp nhất thiệt hại.
Đang nói đây không phải là lần đầu tiên cá bẻ chết trên sông Đồng Nai, đoạn qua khu vực trên.
Mà trước đó đã nhiều lần cá chết nổi trắng bè khiến người nuôi cá điêu đứng.